Việt Nam đang có nhiều tiến bộ về phát triển con người và giảm nghèo đa chiều.
Nhưng vẫn còn những thách thức trong việc giảm bớt chênh lệch giữa các vùng miền và nhóm dân cư.
Thu hẹp khoảng cách giới và giải quyết các vấn đề môi trường.
Đó là thông điệp được chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP đưa ra khi chia sẻ.
Cập nhật số liệu thống kê của Việt Nam năm 2018 về các chỉ số phát triển con người.
Và số liệu thống kê nghèo đa chiều toàn cầu.
Theo các chuyên gia của chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP.
Thì Việt Nam có thể tự hào về tiến bộ đạt được trong giảm nghèo đa chiều.
Khi giúp 6 triệu người giảm nghèo trong 4 năm, từ năm 2012 đến năm 2016, theo chuẩn nghèo đa chiều quốc gia.
Với chỉ số phát triển con người tăng 1,41% từ năm 1990.
Việt Nam chỉ còn một bậc để vào nhóm các nước có mức phát triển con người cao.
Tuy nhiên, thách thức đặt ra là cần giải quyết tình trạng nghèo thâm căn cố đế.
Tập trung ở các nhóm dân tộc thiểu số sinh sống trong các vùng địa lý khó khăn.
Việt Nam có rất nhiều điều có thể tự hào thông qua các số liệu phát triển con người.
Và nghèo đa chiều được công bố ngày hôm nay.
Việt Nam đã có rất nhiều tiến bộ và đang tiến rất gần tới nhóm phát triển con người cao.
Nếu tăng cường nỗ lực hơn nữa trong việc giảm tỷ lệ chênh lệch giữa các vùng miền và nhóm chung cư.
Tôi tin rằng Việt Nam sẽ sớm nằm trong nhóm này.
The high human.
Cũng theo các số liệu được công bố, chỉ số phát triển con người của Việt Nam thuộc nhóm trung bình cao.
Việt Nam đã có những tiến bộ ấn tượng, thực hiện tốt công tác lĩnh vực y tế và giáo dục.
nhưng tăng trưởng chậm về thu nhập.
Tiến bộ trong phát triển con người ở Việt Nam đi kèm với mức tăng khá thấp về bất bình đẳng.
So với các nước trong khu vực châu Á và Thái Bình Dương.
Chỉ số bất bình đẳng giới GII của Việt Nam đứng thứ 67 trong tổng số.

Và cần thu hẹp khoảng cách trong giáo dục giữa các vùng miền và các nhóm dân cư.
Bên cạnh đó, Việt Nam cần ưu tiên giải quyết một số lĩnh vực khác.
Cơ bản thì cái thu nhập là đóng vai trò rất là quan trọng trong cái nghèo đa chiều này, tức là làm cấu phần rất quan trọng. Thế nhưng mà nó còn những cái cấu phần khác về những cái thiếu hụt về giáo dục, về y tế, hay là những cái nổi lên là vấn đề về tiếp cận nước sạch, vệ sinh môi trường. Thì đấy là những cái chiều mà hiện nay là tại một số vùng ở Việt Nam là cái mức độ thiếu hụt nó.
Ngày công bố chỉ số phát triển con người và nghèo đa chiều năm nay, 17 tháng 10.
Cũng là ngày quốc tế xóa đói giảm nghèo.
Chủ đề năm nay là đồng hành cùng những người nghèo nhất để xây dựng một thế giới nơi quyền.
Và nhân phẩm của tất cả mọi người được coi trọng, nhắc nhở chúng ta việc đảm bảo tiếp cận.
Những nhu cầu cơ bản như nước, thực phẩm, nơi ở hoặc sự an toàn là tôn trọng quyền.
Và nhân phẩm của hàng triệu người.